Thưa quý vị, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ nằm hoàn toàn trong sự chi phối của hoạt động không khí lạnh.
Nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, trời rét cả ngày và đêm.
Quý vị cần chú ý là trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Dự báo từ ngày 26, trời quang mây và nắng xuất hiện nhiều hơn.
Vì vậy mà nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng lên và đạt ở mức là từ 23 đến 24 độ.
Tuy nhiên đi cùng với đó là độ ẩm sẽ giảm thấp, tiết trời khô hanh.
Tương tự tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trời còn nhiều mây trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ vẫn ở mức thấp, trời rét.
Đặc biệt là ở những nơi vùng núi cao, nhiệt độ sẽ xuống dưới 13 độ.
Người dân cần chú ý các biện pháp phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp.
Tránh bị thiệt hại do thời tiết gây ra.
Từ ngày 26 thì nắng cũng sẽ nhiều hơn vào ban ngày.
Nhiệt độ vì vậy sẽ tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Trưa chiều có thể đạt ở mức là 23 hai mươi năm độ.
Trong khi đó tại các tỉnh thành miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của hình thế gây mưa nên trời nhiều mây, có mưa trên diện rộng.
Tập trung nhiều tại các tỉnh phía nam của khu vực.
Người dân cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan do mưa lớn gây ra.
Do tác động của mưa và không khí lạnh nên nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Phổ biến ở dưới mức là 24 độ, trời lạnh.
Khu vực phía nam của đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Mưa cũng diễn ra trên diện rộng.
Trong đó trọng tâm mưa là tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến khu vực Khánh Hòa.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ tại đây ít có sự biến đổi, ngày đêm đều ở dưới mức là 27 độ.
Chỉ một vài nơi ở các tỉnh phía Nam có thể cao hơn vào lúc trưa chiều.
Đối với khu vực Tây Nguyên, trong đêm nay và ngày mai.
Trên khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa, mưa to vào chiều tối.
Sau đó thì mưa sẽ chỉ duy trì ở diện vài nơi trên khu vực.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày vì vậy đạt ở mức là 27 ba mươi độ.
Về đêm chỉ còn ở mức là 18 đến 21 độ.
Với các tỉnh thành phía Nam, tiếp tục chịu ảnh hưởng của rìa Bắc.
Rãnh xích đạo nên sẽ có mưa ở diện rộng, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với thời điểm mưa tập trung chủ yếu là vào cuối ngày.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là từ 30 đến 33 độ vào lúc trưa chiều.